Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố đáp án tất cả các môn kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Mỗi thí sinh đã có thể tự đánh giá mức điểm riêng của mình, tuy nhiên kết quả chính thức thì vẫn phải chờ đợi khâu chấm thi hoàn tất.
Để tránh những sai phạm đáng tiếc diễn ra như kỳ thi năm trước trong khâu chấm thi, năm nay nhiều giải pháp kín kẽ đã được đưa ra.
Liệu những giải pháp này có phát huy được hiệu quả như kỳ vọng?
Rút kinh nghiệm năm 2018, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, Hà Giang đã có những chỉ đạo rất khác so với những năm trước.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh làm trưởng ban chỉ đạo thi, trực tiếp chỉ đạo và huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Quyết tâm lấy lại hình ảnh, niềm tin của nhân dân, cán bộ, giáo viên và cả xã hội đối với kỳ thi.
Trong những vấn đề mà Bộ trưởng lưu ý các địa phương trong công tác chấm thi.
Đó là tuyệt đối không làm tắt các bước theo quy định của quy chế và hướng dẫn.
Tại tỉnh Lai Châu, năm nay ban tổ chức đã phải bố trí hai khu vực chấm tự luận riêng biệt.
Và cách xa nhau để đảm bảo thực hiện đúng quy chế chấm độc lập hai vòng đối với môn ngữ văn.
Lưu ý là cán bộ chấm thi là bảo đảm đúng theo quy trình chấm hai vòng độc lập.
Chấm theo đúng cái đáp án, đúng theo cái mà cũng đã.
Được trao đổi, đã được thống nhất.
Đặc biệt lưu ý năm nay cái việc chấm kiểm tra thì ngoài cái việc chấm chung.
Chỉ đạo chung thì chú ý cái việc chấm các cái bài điểm cao.
Trước đó, bộ phận làm phách cũng đã được cách ly hoàn toàn.
Một khách sạn với quy mô hơn 40 phòng đã ngừng hoạt động để phục vụ cho công tác này.
Cách xa 3 mét so với điểm chấm thi, sử dụng máy phá sóng điện thoại, bố trí an ninh túc trực.
Thế nhưng dù giải pháp kỹ thuật có kín kẽ đến đâu.
Thì con người mới là yếu tố quyết định. Những người làm thi là những người mà không có người thân tham gia hội đồng thi. Thứ hai nữa.
Và thứ ba nữa là có tinh thần trách nhiệm cao. Và cái thứ tư đó là phải có niềm tin, có cái tinh thần, thái độ làm việc đúng mực. Việc chấm thi trắc nghiệm năm nay tại Lai Châu được giao cho trường Đại học Tây Bắc chủ trì.
Toàn bộ dữ liệu chấm từ dữ liệu quét ảnh.
Các dữ liệu trung gian và cả kết quả chấm chủ trì đã được mã hóa.
Phần mềm chấm thi được hoàn thiện so với năm trước.
Lưu vết tất cả những can thiệp vào quá trình xử lý quét, chấm bài.
Thuộc về cái tầm quốc gia, cho nên là yêu cầu anh em chúng ta phải hết sức là bình tĩnh.
Hết sức là quan tâm nghiên cứu kỹ quy chế và cũng không phải quá căng thẳng.
Chúng ta cứ bám sát quy chế và làm.
Cái gì mà cảm thấy mà chưa rõ thì anh em ta cũng bàn bạc, cùng trao đổi để triển khai.
Lực lượng an ninh được bố trí với mật độ dày đặc, camera giám sát được trang bị đầy đủ.
Các đoàn thanh tra liên tục kiểm tra đột xuất.
Việc tạo nên sức ép này giúp chúng ta có quyền hy vọng vào một kỳ thi công bằng, trung thực.